Sau hơn 3 năm khi đóng cống dẫn dòng tích nước lòng hồ thủy điện Thác Xăng, 49 hộ dân xã Bắc La, huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn có đất nông nghiệp bị ngập vẫn chưa nhận được tiền bồi thường, dù phương án chi trả đã được thông qua.
Điều này đã làm ảnh hưởng không nhỏ đến đời sống sinh hoạt của người dân vùng lòng hồ thủy điện Thác Săng.
Gia đình anh Lý Văn Cửu ở thôn Hát Lốc, xã Bắc La, huyện Văn Lãng là một trong những hộ thiệt hại nặng nhất sau khi thủy điện Thác Xăng đóng cống dẫn dòng tích nước.
Gia đình anh đang gặp muôn vàn khó khăn do thiếu đất sản xuất. Căn nhà của gia đình bị cô lập ở cuối thôn nên cách duy nhất để đi ra ngoài là dùng bè mảng.
Trước những ý kiến phản ánh của người dân, Ủy ban nhân dân huyện Văn Lãng đã giao cho các cơ quan chuyên môn phối hợp đo đạc kiểm đếm, lên phương án bồi thường bổ sung khoảng 2,6 tỷ đồng từ tháng 10 năm 2018.
Và có văn bản đôn đốc thực hiện đền bù vào tháng 1 năm 2019. Tuy nhiên đến nay, chủ đầu tư vẫn chưa chi trả cho các hộ bị ảnh hưởng.
Trước cái tình hình phản ánh kiến nghị của bà con nhân dân lên đến các cấp thì chúng tôi cũng đã kiên quyết yêu cầu chủ đầu tư phải bố trí, khẩn trương bố trí kinh phí chi trả trong năm 2019 để bà con tiếp tục ổn định đời sống sản xuất. Thì trường hợp mà đối với công ty vẫn tiếp tục không bố trí được kinh phí chi trả thì chúng tôi phải báo cáo Ủy ban nhân dân.